Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nghe báo cáo kết quả phiên giải trình về thực trạng giải pháp phát triển điện lực đến năm 2030.
Nhằm đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Báo cáo của Ủy ban Kinh tế Quốc hội cho thấy, việc tổ chức thực hiện quy hoạch điện lực.
Chưa bảo đảm sự cân đối giữa cơ cấu nguồn điện và lưới điện, có thể sẽ phải đối mặt với nguy cơ thiếu điện.
Đáng chú ý nhất hiện nay đó chính là cơ chế giá điện thiếu đột phá, chậm thay đổi, chưa đáp ứng được yêu cầu.
Vì vậy, Ủy ban Kinh tế của Quốc hội đề nghị cần có chính sách khuyến khích các thành phần kinh tế.
Đặc biệt là khu vực kinh tế tư nhân tham gia đầu tư các dự án điện, khẩn trương rà soát.
Có giải pháp xử lý những vướng mắc trong thực hiện các dự án điện, nhất là các dự án trọng điểm.
Đẩy nhanh lộ trình thực hiện thị trường mua bán điện cạnh tranh trực tiếp giữa nhà sản xuất và khách hàng tiêu thụ.
Minh bạch trong giá mua bán điện, bảo đảm nguyên tắc tính đúng, tính đủ.
Xây dựng biểu giá điện hai thành phần, lấy ý kiến người dân để lựa chọn phương án phù hợp.
Có chính sách để phát triển hài hòa các công trình điện lực theo vùng, miền và thu hút nhà đầu tư.